Là coi như cùng trên cái đơn vị đo độ dài này thì hai cạnh thì hai cái số liệu phải khác nhau. Đấy, chúng tôi có yêu cầu tòa giải thích. Thì báo cáo anh cái giải thích đã một số lần là tòa giải thích nhưng nó không thỏa đáng, tôi yêu cầu giải thích lại và đến báo cáo vào ban chỉ đạo thi hành án, là ban chỉ đạo thi hành án huyện cũng có ý kiến yêu cầu tòa. Thì tòa đã có lần là có văn bản là yêu cầu tòa tối cao.
Trong khi đó, ông Chiến, Phó Chi cục trưởng Chi cục Thi hành án dân sự, người đã nhiều lần xuống làm việc với gia đình ông Ninh Văn Tuệ, nhưng lần nào cũng bị cản trở. Thỏa thuận với nhau và thuyết phục từng bên đương sự. Về phía chỗ anh Chí, anh Tuệ đấy, là các anh có phản ứng quyết liệt và gay gắt, huy động cả họ hàng, người thân, dòng tộc họ Ninh và coi như thế là kể cả thôn xóm nữa, Dòng tộc họ Ninh, đeo khăn tang rồi bàn thờ các thứ này rất là phức tạp. Để minh chứng cho sự việc.
ông chiến phó trị cục thi hành án dân sự người đã nhiều lần xuống làm việc với gia đình ông ninh văn tuệ nhưng lần nào cũng bị cản trợ
ông chiến phó trị cục thi hành án dân sự người đã nhiều lần xuống làm việc với gia đình ông ninh văn tuệ nhưng lần nào cũng bị cản trợ